Nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Lai Châu liên tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn đã gây sạt lở đất đá và sụt lún một số tuyến đường giao thông huyết mạch.
Ngay trong rạng sáng nay, mưa lớn đã làm sụt lún hàng chục mét đường tỉnh 132.
Ảnh hưởng lớn đến giao thương đi lại của nhân dân 8 xã Bắc Giảo San thuộc huyện Phong Thổ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là đoạn sạt lún nghiêm trọng xảy ra tại km 13 tỉnh lộ 132.
Đoạn qua xã Bản Lang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Mưa lớn kéo dài, nước tràn về lớn đã khiến mương và ống thoát nước vỡ, gây sạt sụt hàng chục mét đường nhựa.
Vụ sạt sụt đã ảnh hưởng lớn đến giao thương của bà con nhân dân 8 xã Bắc Giào San của huyện Phong Thổ. Cái đường này là đường huyết mạch của 8 xã biên giới.
Cách đây 2 năm đoạn đường này cũng bị lún rồi, lún nhưng mà anh em nó lấp vào nó chưa đáp ứng được nhu cầu. Nếu mà lún như này mà có cái máng máng thông nước mà nó kín thì nó sẽ không bị lún như này. Cũng mong Đảng Nhà nước có tạo mọi điều kiện để làm cái đường này nó thông càng sớm càng tốt để cho bà con nó phục vụ cái đi lại cho nó thuận tiện. Ngay sau sạt sụt trên tuyến tỉnh lộ 132, các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo phân luồng và khắc phục hậu quả.
Trước mắt cho máy xúc đào lấp xử lý tạm thời để bà con nhân dân 8 xã Bắc Rào San có thể đi lại bằng xe máy.
Sau đó sẽ đo khối lượng thực hiện giải phóng mặt bằng và nắn tuyến để bảo đảm thông thương tuyến tỉnh lộ.